Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa lập biên bản quả tang đối với phòng khám đa khoa Đinh Tiên Hoàng.
quận 1, thành phố Hồ Chí Minh về hành vi vẽ bệnh moi tiền với người bệnh.
Theo đó, khi phối hợp cùng với Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tp Hcm để kiểm tra hoạt động tại phòng khám này.
Sở Y tế đã phát hiện quả tang phòng khám đang thực hiện phẫu thuật và có hành vi vẽ bệnh moi tiền.
Đối với một nữ bệnh nhân đến khám tại đây.
Cụ thể, khi được tư vấn dịch vụ, người này được báo chi phí 20 triệu đồng.
Nhưng khi lên bàn mổ, bác sĩ yêu cầu phải trả 60 triệu đồng để mổ không đau và an toàn.
Do không có tiền, bệnh nhân phải nợ lại phòng khám và gọi người nhà đến để thanh toán thì mới được ra về.
Tại thời điểm kiểm tra, Sở Y tế ghi nhận phòng khám này có dấu hiệu vẽ bệnh, moi tiền bệnh nhân.
và có nhiều vi phạm trong hoạt động khám bệnh, chữa bệnh.
Vụ việc đang được tiếp tục tổng hợp hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.